Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay thứ Sáu ngày 29 tháng 9 có những nội dung đáng chú ý sau.

Trong phần tin quốc tế, đàm phán Brexit chưa đủ để chuyển sang giai đoạn 2.
Nhật Bản tụt hạng về năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thích ứng với biến đổi khí hậu dưới sự điều hành của Thủ tướng Chính phủ diễn ra thành công tốt đẹp.
Theo đó, ban tổ chức hội nghị đã tổ chức cho đoàn công tác báo chí trung ương và địa phương đi khảo sát thực tế.
Để nắm rõ hơn vấn đề ứng phó thích ứng với biến đổi khí hậu tại phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Trong chuyến khảo sát thực tế của đoàn báo chí sau hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, đoàn công tác đã làm việc với Ủy ban nhân dân quận.
Tại đây, đoàn nghe địa phương báo cáo sơ qua về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Theo đó, đoàn cũng đã chia sẻ mục đích và chia sẻ những kỳ vọng dành cho địa phương.
Nhằm cũng tạo điều kiện để cho các phóng viên báo chí tham gia hội nghị có điều kiện tiếp cận những cái thông tin.
Có thêm các tư liệu về tình trạng về ảnh hưởng của biến đổi khí hậu cũng như sự thích nghi.
Đặc biệt là sự thích nghi của đồng bào, của người dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đối với biến đổi khí hậu và cái nỗ lực của chính quyền.
Được các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long trong việc là hỗ trợ người dân thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bộ Tài nguyên Môi trường có tổ chức một chuyến đi thực tế cho các phóng viên tham dự hội nghị.
Cụ thể là chúng tôi đã phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường lựa chọn cái địa điểm là cồn Tân Lộc thuộc quận Thốt Nốt của thành phố Cần Thơ.
Quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ nằm phía tây bắc thành phố Cần Thơ.
Có vai trò là đô thị cửa ngõ, giao lưu kinh tế, văn hóa của thành phố, hướng về vùng tứ giác Long Xuyên.
Theo trục phát triển kinh tế đô thị ven sông Hậu và được xác định là một quận nội thành với chức năng phát triển đồng bộ.
Và bền vững về đô thị, công nghiệp, dịch vụ, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thành phố.
Đặc biệt gần đây với các vấn đề biến đổi khí hậu như sạt lở, khai thác cát, chuyển đổi trong chăn nuôi.
Đang được địa phương quan tâm, qua đó đã có những hướng đi thích ứng phù hợp.
Trong cái thích ứng với biến đổi khí hậu đó thì quận cũng đã từng bước, tức là hướng dẫn các cái người dân nuôi thủy sản đó là nâng cấp cái cơ sở hạ tầng cũng như.
Thay đổi cái trang thiết bị cũng như sử dụng cái nguồn nước sạch đó là cho nó phù hợp, rồi có những cái dùng, rồi có những cái ao lắng lọc, rồi ao chứa bùn đó, để nó thích ứng chung.
Cũng như là tạo cái điểm du lịch cho các cái khách trong nước cũng như nước ngoài tham quan.
Bên cạnh đó, với việc xác định phát triển du lịch thích ứng với điều kiện tự nhiên, thích ứng với điều kiện sẵn có về sông nước.
Nên thời gian qua.
Quận Thốt Nốt cũng đang tập trung xây dựng và hoàn thiện về hạ tầng, cơ sở.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi để các nhà vườn áp dụng kỹ thuật trồng trọt, chăn nuôi.
Theo hướng công nghệ cao nhằm tạo những sản phẩm đặc trưng, độc đáo để thu hút du khách.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9, tỉnh Hưng Yên tổ chức diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hưng Yên năm 2017 thành công tốt đẹp.
Đã đạt được mục đích yêu cầu đề ra, hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Về người, vũ khí trang bị, phương tiện, thực hiện đúng phương châm hiệu quả, bí mật, an toàn và tiết kiệm.
Các lực lượng trực tiếp tham gia diễn tập phối hợp chặt chẽ với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Công an tỉnh và bám sát sự hướng dẫn của Quân khu 3, căn cứ chức năng, nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị.
Địa phương xây dựng hệ thống văn kiện đầy đủ, thống nhất, sát với điều kiện thực tế.
Tại lễ bế mạc, Bộ Tư lệnh Quân khu 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hưng Yên năm hai nghìn.
Nhằm kêu gọi xóa bỏ định kiến phân biệt đối xử với cộng đồng người đồng tính, song tính và chuyển giới tại Việt Nam.
Vừa qua tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Xã hội Kinh tế và Môi trường ISEE tổ chức sự kiện diễu hành và sân khấu tự hào thuộc tuần.
Lễ Hà Nội Pride.
Với chủ đề Thủ đô tự hào, tuần lễ Hà Nội Pride 2017 đã diễn ra vô cùng thành công.
Xuyên suốt tuần lễ, hơn 25 sự kiện lớn nhỏ đã diễn ra như triển lãm tranh lịch sử về cộng đồng LGBTQ.
Các buổi chia sẻ về tâm lý người LGBTQ.
Năm nay, Hà Nội Pride có thêm sự góp mặt của các nhóm thiểu số trong cộng đồng như người vô tính, song tính, bán tính.
Cũng như người LGBTQ lớn tuổi.
Cũng trong tuần lễ, sự kiện diễu hành và sân khấu tự hào thu hút hơn 4.000 người tham dự.
Từ các nhóm cộng đồng LGBTQ tại Hà Nội, các tổ chức phi chính phủ, các đại sứ quán tại Hà Nội.
Và hàng nghìn cá nhân ủng hộ quyền tự do yêu thương và tự do thể hiện, không phân biệt xu hướng tính dục và bản dạng giới.
Hà Nội Pride là cơ hội để cộng đồng người LGBTQ tự tin hiện diện nhiều hơn.
Thúc đẩy khoan dung với sự khác biệt, lan tỏa sự tự hào tới cộng đồng LGBTQ trên khắp Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô đã diễn ra.
Chương trình Gala Ngôi sao sân khấu do Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam tổ chức. Đây là chương trình nghệ thuật chào mừng kỷ niệm 60 năm thành lập Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam từ năm 1957 đến năm 2017 và Ngày Sân khấu Việt Nam ngày 12 tháng 8 âm lịch. Chương trình hội tụ gần 100 nghệ sĩ đến từ ba miền Bắc, Trung, Nam với nhiều loại hình sân khấu khác nhau.
Các nghệ sĩ đã mang đến đêm diễn nhiều tiết.
Mục đặc sắc cho khán giả khi trình diễn những tác phẩm sân khấu kinh điển gắn bó với tên tuổi của mình.
Như nghệ sĩ ưu tú Thu Huyền với trích đoạn Thị Mầu lên chùa, nghệ sĩ Ngọc Bình với câu hò xứ Huế.
Nghệ sĩ Kim Tử Long ca vọng cổ miền Tây.
Chương trình như một lời tri ân của các nghệ sĩ dành tặng cho khán giả.
Cũng là lời động viên của những nghệ sĩ đi trước dành cho lớp nghệ sĩ trẻ hiện nay.
Việc quy tụ nhiều loại hình sân khấu trong một đêm diễn không chỉ mang đến sự đa dạng cho đêm gala.
Mà qua đó góp phần quảng bá, bảo tồn những loại hình nghệ thuật truyền thống đang đứng trước nguy cơ mai một.
Theo chia sẻ của ban tổ chức chương trình, số tiền thu được sau đêm diễn sẽ được trích một phần.
Để tri ân các nghệ sĩ gạo cội có hoàn cảnh khó khăn vào chính ngày giỗ tổ nghề sân khấu.
Những năm gần đây, tỉnh Bắc Ninh có tỷ lệ sinh tăng cao.
Ngoài ra, do đặc thù là tỉnh có nền công nghiệp phát triển.
Nên lượng công nhân tập trung đông, nhất là công nhân nữ trong độ tuổi sinh đẻ.
Tình trạng trên dẫn đến số lượng.
Trẻ tập trung tại một số địa bàn đông gây quá tải trong các lớp học mầm non.
Ảnh hưởng lớn đến chất lượng dạy và học trên địa bàn tỉnh.
Thành phố Bắc Ninh là địa phương có áp lực quá tải bậc mầm non cao nhất trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Đây cũng là trăn trở rất lớn của ngành giáo dục.
Trường mầm non Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Có tổng số gần 800 trẻ đang học ở 14 lớp.
Do thiếu cơ sở vật chất nên nhiều lớp học tại Đại Phúc có sĩ số cao.
Tiêu biểu với các lớp 4, 5 tuổi lên tới trên 70 học sinh một lớp.
Lứa tuổi học sinh mà 4 tuổi như thế này thì là chỉ có 30 cháu trên một lớp mà hai cô.
Hiện tại chúng tôi đang gánh vác là 76 cháu mà trên 3 cô.
Mà cái diện tích phòng học như thế này thì nó không đảm bảo cho các con có thể có cái không gian học tập.
Cũng như vui chơi với lại sinh hoạt chung của lớp.
Tại trường mầm non Võ Cường 2, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đây nhà trường có 16 phòng học.
Từ tháng 12 năm 2016, nhà trường đã đưa vào sử dụng 6 phòng học mới.
Tuy nhiên đến đầu năm học 2017-2018, tình trạng quá tải lại xảy ra.
trên một lớp nó quá tải
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh, năm học.
2017-2018 so với năm học 2016.
Số trường mầm non tăng từ 166 đến 169 trường.
Trong đó số lượng trẻ ra lớp theo từng độ tuổi cũng biến động lớn.
Như số trẻ 5 tuổi năm học 2016-2017 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh là trên 23 cháu.
Năm học 2017-2018, số trẻ 5 tuổi tăng lên gần 30 trẻ.
Tính từ đầu năm đến nay, số trẻ từ nơi khác đến Bắc Ninh là 3.376 trẻ. Trước mắt thì các địa phương hiện nay.
Trong cả ngày 28 tháng 9, lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai và Công an huyện Vĩnh Cửu.
Tích cực tìm kiếm một học sinh lớp 4 bị lọt cống thoát nước vào chiều trước đó.
Tuy nhiên đến tối ngày 28 tháng 9 vẫn chưa thể tìm thấy nạn nhân.
Ngoài lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, còn có thêm một tổ người nhái cũng được huy động.
Để tìm nạn nhân ở cửa cống đổ ra sông Đồng Nai.
Tuy nhiên do nước chảy xiết nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Trước đó khoảng 16 giờ ngày 27 tháng 9, em Nguyễn Tấn Trường, 11 tuổi, học sinh lớp 4, trường tiểu học Chu Văn An, huyện Vĩnh Cửu.
Đi học về đến đoạn đường Bưng Mua trong cụm công nghiệp Thạnh Phú, không may bị rơi một chiếc dép nên xuống lấy.
Khi chiếc dép trôi đến đầu mương cống thoát nước bên đường đang được thi công chưa đậy nắp thì bất ngờ em Trường bị nước cuốn trôi.
Hạt Kiểm lâm huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa bắt giữ một xe tải chở 15 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc.
Khi làm việc với cơ quan chức năng, lái xe đã có hành vi khống chế không hợp tác.
Chiều ngày 27 tháng 9 tại khu vực thôn Bến Phà, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, hạt kiểm lâm huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một xe tải mang biển kiểm soát 19C 61148 đang bốc gỗ.
Qua kiểm tra đã xác định trên xe ô tô có khoảng 15 mét khối gỗ mỡ.
Lái xe tên Lê Việt Hưng, thường trú tại xã Tây Cốc, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số gỗ trên xe.
Khi lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt thì lái xe Hưng đã bỏ đi.
Hạt kiểm lâm huyện Bảo Thắng phối hợp với công an huyện lập biên bản tạm giữ phương tiện và số gỗ vi phạm.
Để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng 28 tháng 9, tại khu vực bên trong hầm Thủ Thiêm, hay còn gọi là hầm vượt sông Sài Gòn.
Thuộc quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn liên hoàn giữa 5 xe ô tô.
Vụ việc khiến các ô tô hư hỏng nặng, còn giao thông qua khu vực xung quanh hầm bị ùn ứ kéo dài.
Vào lúc 9 giờ sáng tại km 14 582, hướng lưu thông từ quận 2 sang quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Do lưu lượng xe đông, một xe ben khi tham gia lưu thông qua hầm đã không giữ khoảng cách an toàn.
Nên gây va chạm liên hoàn giữa 5 xe ô tô với nhau, trong đó có hai ô tô 7 chỗ, một.
Ô tô 4 chỗ cùng một xe ben và một xe tải.
Phát hiện sự cố, ban quản lý hầm đã phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông Bến Thành.
Cát Lái nhanh chóng đến hiện trường điều tiết giao thông và xử lý vụ việc.
Trong phần tiếp theo của chương trình, hơn 600 tỷ đồng tìm cơ hội đầu tư vào Hà.
Cần có quy định cụ thể cho hoạt động biểu diễn tại không gian đi bộ Hồ Gươm.
Là kết quả khảo sát được công bố trong hội nghị xúc tiến tư vấn đầu tư tại sàn giao dịch công nghệ và thiết bị Hải Phòng.
Đây là những nỗ lực đang thể hiện Hải Phòng tiếp tục là điểm đến thành công của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tại đây các tiềm năng thế mạnh, cơ hội đầu tư vào thành phố Cảng.
Cùng những cải cách mạnh mẽ trong thủ tục đầu tư của các cấp, các ngành thành phố và cơ chế vay vốn ưu đãi.
Đối với các nhà đầu tư của các ngân hàng trên địa bàn, nhất là chính sách ưu đãi cho các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Được quan tâm đặc biệt.
Được biết, Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch Hải Phòng đã tiếp nhận nhu cầu đầu tư 18 dự án của các doanh nghiệp.
Với tổng số vốn lên tới trên 600 tỷ Việt Nam đồng.
Vụ đông 2017, ngành nông nghiệp các huyện thị cần mở rộng diện tích.
Để bù đắp lương thực và những mất mát do bão lũ vừa gây ra.
Ngay từ đầu sau khi kết thúc vụ hè thu, nhân dân trong toàn tỉnh Yên Bái đã chủ động chuẩn bị đất, chuẩn bị giống.
Cơ cấu giống, kỹ thuật để sản xuất vụ đông thành công.
Sản xuất vụ đông năm 2017, tỉnh Yên Bái phấn đấu gieo trồng 10.000 ha cây vụ đông tại các huyện, huyện Yên Bình, Lục Yên.
Trấn Yên, Văn Chấn, Văn Yên, thị xã Nghĩa Lộ và thành phố Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái xác định hoàn thành vượt mức.
Các chỉ tiêu kế hoạch, nhiệm vụ sản xuất vụ đông với năng suất, chất lượng, giá trị và hiệu quả cao nhất.
Đẩy mạnh phát triển sản xuất các loại cây trồng vụ đông, từng bước trở thành vụ sản xuất chính trong năm.
Chủ động chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp, có hiệu quả nhằm phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế của từng địa phương.
Phấn đấu đạt 250 tỷ đồng từ sản xuất vụ đông năm 2015.
Hơn chục năm qua, với mục tiêu chuyển đổi cơ cấu trồng rừng kinh tế và rừng phòng hộ, phủ xanh đất hoang đồi núi trọc.
Tỉnh Ninh Thuận đã phát triển hơn 500 hectare cây trôm.
Loại cây này đã và đang đem lại nguồn thu nhập cao cho nông dân nơi đây.
Gia đình ông Trương Hùng ở thôn Lương Cang, xã Nhơn Sơn, huyện Ninh Sơn đầu tư trồng và khai thác cây mủ trôm với diện tích 3.000 m hai.
Ông Hùng cho biết cây trôm rất dễ trồng.
Chi phí đầu tư chỉ bằng khoảng 30% so với các cây trồng khác nhưng mang lại lợi nhuận cao.
Bình quân mỗi năm, ông thu nhập hơn 50 triệu từ bán mủ trôm.

chi phí đầu tư chỉ bằng khoảng ba mươi so với các cây trồng khác nhưng mang lại lợi nhuận cao
Mặc dù tôi biết trước kia là xuất phát từ cái cây muối trôm này ở tỉnh Ninh Thuận chứ không phải là Vĩnh Tân.
Nhận thấy những lợi ích cho sức khỏe từ mủ trôm, đồng thời mong muốn đưa ra thị trường sản phẩm đặc thù của Ninh Thuận.
Một số công ty tại tỉnh đã đầu tư nhà máy, dây chuyền công nghệ cao và khép kín.
Để sản xuất sản phẩm nước giải khát mủ trôm hương dưa lưới.
Bước đầu sản phẩm đã được người tiêu dùng đón nhận.
Sản phẩm có lợi cho sức.
Khỏe, rất tốt cho tiêu hóa, làm mát cơ thể và có nhiều công dụng khác nữa.
Thì đặc biệt là sản phẩm bên em không sử dụng chất bảo quản và không có sử dụng các phẩm màu công nghiệp.
Trong tương lai thì công ty cũng sẽ phát triển sản phẩm rồi hoàn thiện sản phẩm tốt hơn để có thêm nhiều hương vị để đáp ứng các nhu cầu của khách hàng.
Hiện nay sản phẩm nước giải khát Mủ Trôm đã được người tiêu dùng trong tỉnh, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây tiêu thụ nhiều.
Nên nông dân Ninh Thuận tiếp tục mở rộng diện tích trồng để tăng cao thu nhập và bảo đảm việc cung ứng nguyên liệu cho doanh nghiệp.
Nâng cao công suất, đẩy mạnh việc quảng bá thêm sản phẩm đặc thù của địa phương trong tương lai.
Dự thảo quy chế và.
Nội quy quản lý không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận do quận Hoàn Kiếm soạn thảo vừa được Sở Tư pháp tổ chức lấy ý kiến các sở ngành để hoàn thiện.
Không gian văn hóa riêng của thủ đô đi vào hoạt động từ tháng 9 năm 2016 đã mang lại cho người dân và du khách nhiều trải nghiệm thú vị.
Nhưng cũng nảy sinh một số bất cập trong quá trình hoạt động.
Vì vậy, việc xây dựng một quy chế hoạt động cho không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận là việc làm cần thiết.

Năm hoạt động thí điểm, không gian phố đi bộ chung quanh Hồ Hoàn Kiếm và vùng phụ cận đã trở thành một địa chỉ thú vị vào dịp cuối tuần đối với người dân Hà Nội và khách du lịch.
Theo số liệu thống kê của quận Hoàn Kiếm, lượng khách đến tham quan và tham gia các hoạt động tại không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm trung bình khoảng 3.000 đến 5.000 người vào ban ngày, từ 15.000 đến 20.000 người vào buổi tối.
Tuy nhiên, mọi chuyện bắt đầu từ việc một cậu bé 15 tuổi đang chơi đàn violon tại phố đi bộ Hồ Gươm thì lực lượng chức năng hỏi giấy phép.
Yêu cầu dừng biểu diễn. Vụ việc được đưa lên mạng xã hội tạo ra làn sóng tranh cãi. Trước vấn đề này, cơ quan quản lý khẳng định.
Việc em bé đánh đàn violon trên hồ thì cũng đã rất nhiều báo chí nói. Nhưng mà thực tế thì chúng tôi không hề cấm đoán những cái trường hợp biểu diễn như thế, nhưng chúng tôi chỉ không khuyến khích xin tiền ở trên hồ dưới mọi hình thức.
Từ sự việc trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giao cho Ủy ban quận Hoàn Kiếm xây dựng dự thảo quy chế và nội quy.
Quản lý không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận với mục đích chấn chỉnh những sự việc lộn xộn về biểu diễn tự phát trong thời gian qua, cũng như để quản lý tốt hơn không gian này trong thời gian tới.
Qua thực tế các cái hoạt động của không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận thì từ đó cơ quan soạn thảo mới có những cái thực tế để mà đưa những cái ý kiến vào cái soạn thảo cho nó sát thực với những cái diễn biến thực tế trên hồ.
Dự thảo quy chế và nội quy quản lý không gian đi bộ.
Hồ Gươm có 4 chương, 25 điều, trong đó điều 6 quy định cụ thể các tổ chức, cá nhân khi có nhu cầu tổ chức hoạt động phải được sự đồng ý bằng văn bản của cơ quan có thẩm quyền và thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã cấp được 94 thẻ hoạt động văn hóa nghệ thuật cho các tổ chức, cá nhân tham gia tại không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên không phải ai cũng đồng tình với phương án này.

Tuy nhiên, phía EU khẳng định họ sẽ không đàm phán về tương lai mối quan hệ với Anh trước khi đạt được thỏa thuận trên, trong khi phía Anh vẫn bảo lưu quan điểm về việc đạt thỏa thuận về tự do thương mại và thuế quan song song với các vấn đề ưu tiên của giai đoạn 1.
Như vậy, EU sẽ xem xét việc hoãn đưa ra đánh giá về cuộc đàm phán đã thực sự đạt được các tiến bộ đầy đủ tại hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 10 tới.
Báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu giai đoạn 2017-2018 do Diễn đàn Kinh tế Thế giới công bố ngày hôm qua cho thấy Nhật Bản đã tụt một bậc xuống vị trí thứ 9, trong khi một số nền kinh tế khác trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang lên hạng.
Báo cáo khảo sát 137 nền kinh tế toàn cầu của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, Thụy Sĩ, Mỹ và Singapore tiếp tục là ba quốc gia có năng lực cạnh tranh hàng đầu thế giới, trong đó Thụy Sĩ duy trì vị trí đầu bảng năm thứ 9 liên tiếp.
Báo cáo của Diễn đàn Kinh tế Thế giới đánh giá năng lực cạnh tranh của các nền kinh tế dựa trên các yếu tố như tình hình hoạt động của lĩnh vực công, môi trường kinh tế vĩ mô, chất lượng giáo dục và cơ sở hạ tầng.
Đối với Nhật Bản, việc nước này bị tụt hạng một phần do khoản nợ công quá lớn, tình trạng giảm phát vẫn kéo dài và thị trường lao động thiếu linh hoạt, bất chấp việc chất lượng cơ sở vật chất và trình độ học vấn của lực lượng lao động tại quốc gia này đều ở mức cao.
Trong khi đó, đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đã tăng từ hạng 9 hồi năm trước lên vị trí thứ 6 trong bảng xếp hạng năm nay. Thứ hạng của các nền kinh tế mới nổi khác như Malaysia và Thái Lan cũng đều được cải thiện.
Theo thống kê mới nhất của nhà chức trách Mexico, thiệt hại về người và vật chất do hai trận động đất xảy ra ở nước này trong các ngày mùng 7 và 19 tháng 9 và cơn bão Lidia hồi đầu tháng đã lên tới 10 tỷ đô la Mỹ, tương đương khoảng 1% GDP của nước này.
Thiên tai trong một tháng qua tại Mexico khiến 400 người thiệt mạng, 150.000 ngôi nhà và nhiều công trình hạ tầng bị phá hủy. Trong số các tòa nhà bị phá hủy có 12.000 trường học, tương đương với mức thiệt hại 717 triệu đô la Mỹ.
Thủ đô Mexico City có số nạn nhân tử nạn do động đất cao nhất với 194 người. Hiện hơn 4.000 trường học tại đây vẫn đang phải đóng cửa.
Chỉ riêng việc cho phép nữ giới được lái xe đã mở ra nhiều lợi ích kinh tế to lớn, giúp chính phủ đạt được mục tiêu tạo ra 65% GDP từ khu vực tư nhân.
Mới đây, thành phố Brno của Cộng hòa Séc vừa giành chiến thắng trong cuộc thi những thành phố xanh tươi của châu Âu.
Cuộc thi có thâm niên 40 năm với các tiêu chí chặt chẽ để đánh giá về thiết kế các khu vườn, công viên và tình trạng môi sinh của thành phố.
Ngoài ra, tính chuyên nghiệp của các công ty vệ sinh môi trường cũng nằm trong tiêu chí chấm điểm.
Đây là lần đầu tiên một thành phố của Cộng hòa Séc.
Chiến thắng trong cuộc bình chọn danh giá này. Danh hiệu thành phố xanh tươi nhất châu Âu sẽ nâng cao hình ảnh của thành phố và thu hút khách du lịch.
Các thành phố khác lọt vào top đầu về màu xanh là Edinburgh của Scotland, Dresden của Đức và Birmingham của Anh.